Trong thời gian gần đây, do nhu cầu xây dựng tăng cao mà tình trạng xe quá tải lại tiếp tục tái diễn ở nhiều địa bàn của thành phố Hà Nội, nhất là vào ban đêm.
Mặc dù các lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, ra quân kiểm tra thường xuyên nhưng vẫn chưa thể xử lý triệt để.
Nhiều tuyến đường mới được đưa vào sử dụng đang trở thành nạn nhân của tình trạng xe quá tải lộng hành.
Ba giờ đêm, tuyến đường Phạm Văn Đồng thuộc quận Bắc Từ Liêm và quận Cầu Giấy, xe tải hoạt động rầm rộ.
Đây là tuyến đường mới hoàn thành việc cải tạo mở rộng.
Chỉ trong 30 phút, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra 5 xe có dấu hiệu quá tải.
Sau khi thực hiện cân tải trọng, các xe này đều vi phạm, thậm chí có xe quá tải.
200%. Bọn em cũng đi lái thuê thì nhiều khi chủ người ta công trình người ta yêu cầu mà nên là chủ người ta cứ bỏ chạy đủ tải.
Ví dụ nó thêm lên một hai khối thì nó quá mất mấy tấn.
Người ta yêu cầu như vậy thì giữa chủ xe với chủ công trình hoặc là như nào thôi.
Em lái xe thì nó chỉ biết chạy.
Khi bị dừng lại để kiểm tra, hầu hết lái xe đều dùng rằng đưa ra hàng loạt lý do như quên bằng lái, chờ chủ xe ra giải quyết.
Thời gian để kiểm tra xử lý một xe quá tải như thế này kéo dài vài giờ đồng hồ, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Khi các cái tổ lực lượng chức năng tiến hành xử lý.
Thì chỉ cần xử lý hai ba xe là lập tức là sẽ các cái xe đấy sẽ có những người của các nhà xe thông báo cho nhau.
Và sẽ không lưu thông ở trên các cái tuyến đường mà các cái lực lượng đang tiến hành kiểm tra và xử lý.
Dù mức phạt xe quá tải đã rất cao, từ 40 đến 60 triệu đồng khi chở quá tải trên 200%.
Và đồng thời tạm giữ giấy phép lái xe 2 tháng.
Tuy nhiên, đối với những đoàn xe tải này, mức phạt hình như chưa đủ sức răn đe, các vi phạm vẫn tái diễn.
Đã đến lúc cần phải có những chế tài mạnh hơn để xử lý triệt để vi phạm xe quá tải từ doanh nghiệp vận tải hay các công trình xây dựng.